Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị chức năng đã nhanh chóng vào cuộc, xác minh, đấu tranh xử lý một số đối tượng đã đăng tải chia sẻ những thông tin thất thiệt về bệnh nhân số 21.
Điển hình như là Võ Thị Thanh Thủy, sinh năm 1986, trú tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, Doãn Thị Kim Phượng, sinh năm 1958, trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội và Nguyễn Thị Vân, sinh năm 1994, trú tại Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận do thiếu hiểu biết nên đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để đăng tải và chia sẻ những thông tin suy diễn, thất thiệt nêu trên.
Làm ảnh hưởng đến danh dự, uy tín của ông NQT, bệnh nhân số 21.
Các đối tượng trên đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình, xin gỡ bỏ bài viết trên Facebook cá nhân và cam kết sẽ không tái phạm.
Đồng thời, các đơn vị chức năng của Bộ Công an tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ đối tượng tung tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.